Linh hoạt của chính phủ, tạo điều kiện phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của thành phố. Huyện Nhà Bè phát hiện 19 điểm dịch cộng đồng chuyển từ màu vàng sang cam. Từng duy trì vùng vàng nhưng đến khuya mùng 7 tháng 11, huyện Nhà Bè chuyển sang vùng cam, một xã thuộc vùng đỏ. Hiện Nhà Bè có 770 ca F0 đang được cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 điểm dịch hộ gia đình, 19 điểm dịch cộng đồng.
Tối mùng 7 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho biết, trong ngày đoàn công tác của Sở Y tế và đơn vị đã có buổi kiểm tra, đánh giá công tác phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè trong tình hình mới.
Qua giám sát hoạt động phòng chống dịch tại huyện Nhà Bè từ ngày 1 tháng 10 đến 4 tháng 11, HCDC ghi nhận tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn tại địa phương là 2.551.
Ca, trong đó có 1.750 ca khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR và 801 ca xác định bằng xét nghiệm nhanh.
Theo đánh giá từ huyện Nhà Bè, nhìn chung các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân dương tính làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước, Long Hậu và cư ngụ tại các khu trọ trên địa bàn.
Trong đó xã Hiệp Phước là địa bàn có số ca mắc mới cao nhất trong 4 tuần gần nhất so với toàn huyện.
Hiện huyện Nhà Bè có 770 ca F0 đang cách ly và điều trị tại nhà, trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình, 19 ổ dịch cộng đồng.
Việc cấp phát các túi thuốc A, B, C cũng được thực hiện kịp thời và theo đúng quy định. Riêng túi thuốc C, huyện đã cấp phát 100% số lượng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên gần một tuần nay phát hiện 27 ca nhiễm, trong đó 22 ca là bệnh nhân đang điều trị nội trú.
Ca là người nhà người bệnh.
Nhân viên y tế.
Các ca nhiễm xuất hiện tại ba khoa gồm khoa thần kinh nội tiết, khoa hồi sức tích cực và chống độc, khoa cơ xương khớp, thận tiết niệu và lọc máu.
Toàn bộ bệnh viện đã phong tỏa từ chiều 4 tháng.
Ca khởi điểm được phát hiện tại bệnh viện là một người phụ nữ trú tại thành phố Hưng Yên, điều trị tại khoa nội tiết.
Sáng mùng 2 tháng 11, bà làm thủ tục chuyển viện lên bệnh viện Bạch Mai thì có kết quả dương tính nCoV.
Bệnh viện đã tạm ngừng tiếp nhận người khám chữa bệnh nội trú, ngoại trú, người bệnh chuyển tuyến thông thường để tập trung tầm soát dịch trong bệnh viện.
Bệnh viện chỉ tiếp nhận bệnh nhân nặng cấp cứu.
Làm việc với Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên ngày 7 tháng 11, đại diện Sở Y tế Hưng Yên cho biết.
Trong đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận thêm 389 ca nhiễm.
Trong đó 307 trường hợp đã khỏi bệnh ra viện và về nhà cách ly, 81 bệnh nhân đang điều trị, 1 ca tử vong.
Những ngày gần đây, tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp, xuất hiện các ổ dịch ở thành phố Hưng Yên, huyện Văn Lâm, huyện Kim Động trong bệnh viện.
Nguồn lây chủ yếu do người dân từ vùng có dịch và lái xe đường dài về tỉnh.
Tỉnh đang cách ly 9.505 người tại ba cơ sở cách ly tập trung.
Hưng Yên có 5 cơ sở xét nghiệm với công suất 1.100 mẫu đơn một ngày, 10 cơ sở y tế để điều trị bệnh nhân theo mô hình 3 tầng.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên đánh giá Hưng Yên là một trong những tỉnh làm tốt trong công tác phòng chống dịch.
Song hiện tình hình dịch chung vẫn còn phức tạp, tác động lớn đến phát triển kinh tế.
Ông yêu cầu tỉnh cần có phương án ứng phó dịch phù hợp và khôi phục sản xuất kinh doanh, ổn định đời sống theo lộ trình.
Thứ trưởng Nguyễn Xuân Tuyên nhấn mạnh, tỉnh cần tiếp tục tập trung đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và nâng cao tỷ lệ bao phủ vaccine.
Song song với việc khôi phục hoạt động của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Hiện hơn 74% người dân Hưng Yên được tiêm mũi 1 và 28% người dân được tiêm hai mũi.
Tỉnh tính đến phương án điều trị F nhẹ tại nhà, tập trung nguồn lực hạn chế các trường hợp nặng lên và tử vong.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị tỉnh nâng cao hiệu quả của tổ Covid cộng đồng.
Đẩy mạnh truyền thông để thay đổi hành vi nhận thức của người dân trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là tiêm vaccine nhưng vẫn phải tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Theo nhận định của Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ về số ca mắc covid mười chín tại địa phương.
Liên tục đứng ở top cao nhất nước thì số ca covid mười chín ở Đồng Nai tăng là chuyện không hề bất thường.
Cụ thể, theo ông Vũ, hiện Đồng Nai vẫn làm xét nghiệm PCR cho tất cả những trường hợp test nhanh dương tính.
Để xác định ca bệnh. Trong khi đó, hai địa phương lân cận là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Đã thay đổi cách tính ca mắc covid mười chín.
Theo đó, người dân tại tp hcm và Bình Dương chỉ cần test nhanh hai lần dương tính.
Thì được công nhận là F và tiến hành cách ly, điều trị tại nhà mà không làm PCR.
Như vậy, đồng nghĩa với việc không báo lên hệ thống nên số ca giảm.
Ngoài ra, việc không còn xét nghiệm diện rộng, chỉ xét nghiệm ở một số nơi bắt buộc theo quy định.
Cũng khiến số ca mắc của hai địa phương trên giảm hơn so với thực tế.
Trong khi đó, toàn bộ các trường hợp test nhanh dương tính ở Đồng Nai vẫn làm xét nghiệm PCR và báo lên hệ thống.
Do vậy, số ca của Đồng Nai vẫn neo ở mức cao.
Trong suốt thời gian qua.
Ông Vũ cho biết sở sẽ có văn bản trình Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai thay đổi cách xét nghiệm.
Cách tính, khi đó số ca mắc sẽ giảm.
Mặt khác, ông Vũ cho rằng Đồng Nai đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Với việc mở cửa như vậy, số ca mắc covid mười chín của Đồng Nai tăng là chuyện không hề bất thường.
Ông Vũ nhấn mạnh, đã thích nghi an toàn, cho mở cửa hoạt động trở lại thì số ca dương tính sẽ cao thôi.
Quan trọng nhất là tỷ lệ bệnh nặng và tử vong giảm với việc phủ mũi 2 cho hơn 74% người dân trên địa bàn.
Và đang tăng tốc phủ toàn dân, tất yếu số ca sẽ giảm trong thời gian tới.
Cũng theo ông Vũ, giải pháp quan trọng nhất vẫn là tiêm phủ mũi 2 cho người dân nhằm sớm tạo miễn dịch cộng đồng.
Bên cạnh đó, phải tiếp tục tuân thủ nghiêm quy định 5K bởi virus này thay đổi liên tục.
Thực hiện 5K sẽ hạn chế lây nhiễm trong cộng đồng.
Mới đây, Đồng Nai đã ban hành quy định cho F0 không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhưng ở mức độ nhẹ, cách ly và điều trị tại nhà.
Đây là biện pháp phù hợp trong tình hình thích ứng an toàn với dịch.
Xong, nhiều người vẫn có tâm lý muốn đi cách ly khi nhiễm bệnh do ngại ở nhà sẽ lây cho người thân.
Bởi vậy, ông Vũ khuyến cáo các f không triệu chứng hoặc mức độ nhẹ.
Có nhà ở đảm bảo các điều kiện cách ly điều trị tại nhà nên ở nhà, hạn chế vào khu cách ly.
Tiền Phong thông tin.
Người Lục Ngạn, lấy chồng huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Tố cáo đến công an huyện Lục Ngạn về việc ông VTH ở huyện Lục Ngạn có hành vi chữa hiếm muộn.
Vô sinh bằng cách cưỡng ép chị quan hệ tình dục, làm chị này mang thai và sinh ra hai cháu bé.
Sau quá trình xác minh, Công an huyện Lục Ngạn, Bắc Giang mới đây đã có thông báo về việc không khởi tố vụ án hình sự.
Nếu không bị khởi tố, ông Hát chỉ bị xử phạt hành chính liên quan đến vi phạm về hôn nhân gia đình và hành nghề y tư nhân không có giấy phép.
Quyết định không khởi tố vụ án của công an huyện Lục Ngạn trong vụ việc này nhận được sự quan tâm của nhiều bạn đọc.
Bởi vì trong loại tội phạm xâm phạm nhân phẩm, danh dự, ngoài các tội hiếp dâm, dâm ô.
Pháp luật hình sự còn có quy định về tội cưỡng dâm và vụ việc này có nhiều dấu hiệu của tội cưỡng dâm.
Luật sư Diệp Năng Bình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cưỡng dâm là hành vi của một người dùng mọi thủ đoạn khiến người lệ thuộc mình hoặc người đang ở trong tình trạng quẫn bách phải miễn cưỡng giao cấu với mình.
Người phạm tội cưỡng dâm dùng rất nhiều thủ đoạn khác nhau như lừa phỉnh, mua chuộc, dụ dỗ, đe dọa hoặc bằng tình cảm, bằng tiền bạc, có khi chỉ là một lời hứa.
Tức là người phạm tội không từ một thủ đoạn nào đó, miễn là thực hiện được ý đồ giao cấu với người bị hại hoặc lợi dụng người bị hại đang trong tình trạng quẫn bách để họ phải miễn cưỡng giao cấu với mình, quy định tại Điều 143 Bộ Luật Hình sự.
Nếu kết quả của việc điều tra đúng như lời khai ban đầu của chị vợ về việc ông Hát lợi dụng việc chữa bệnh, sự hiểu biết của người bệnh, mối quan hệ lệ thuộc giữa thầy thuốc và người bệnh, thì đây có dấu hiệu của tội cưỡng dâm, luật sư Bình phân tích.
Trao đổi với phóng viên Tiền Phong về nội dung này, ông Nguyễn Văn Duân, trưởng công an huyện Lục Ngạn cho biết, quá trình xác minh, hai bên có các lời khai khác nhau.
Chị C tố cáo ông Hát ép buộc chị làm việc như thế để thông kinh mạch, chữa bệnh vô sinh, còn ông Hát khai chị C chủ động đến xin con, không phải đến chữa bệnh.
Ông Duân cho biết, sau khi nhận được tố cáo, Công an huyện Lục Ngạn đã tiến hành xét nghiệm ADN và đã xác định cả hai cháu nhỏ do chị C sinh ra năm 2018 và 2020 đều là con chung với thầy Lang Hát.
Công an huyện Lục Ngạn cùng Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân huyện và cả Công an tỉnh Bắc Giang đã tiến hành xem xét nhưng không đủ căn cứ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can ông Hát về tội cưỡng dâm.
Sự việc đã được xem xét khách quan, kỹ lưỡng, chúng tôi đã gửi bản thông báo không khởi tố vụ án cho hai bên đương sự và nêu đầy đủ căn cứ không thể khởi tố vụ án.
Ông Duân cho hay một số cơ sở không đủ căn cứ khởi tố cưỡng dâm đối với vụ việc này như chị C có trình độ học vấn 12/12, tức là có nhận thức tốt, nơi chị C sinh sống cũng không phải là xã đặc biệt khó khăn, dân trí thấp.
Ngoài ra, sự việc chị C quan hệ tình dục với ông Hát kéo dài trong 2 năm, có đến hai người con, mỗi lần quan hệ với ông Hát, anh chồng đều đi cùng và chỉ đứng cách xa vài mét.
Nếu như có sự ép buộc, chị C phải tố giác từ lâu, không thể kéo dài đến 2 năm như thế. Anh chồng cũng chỉ đứng cách đấy vài mét, lần nào cũng chở vợ đi, ông Duân nói.
Ông Duân cho hay, phía ông Hát vẫn giữ nguyên lời khai như ban đầu và cả hai bên đều có luật sư bảo vệ.
Nếu gia đình của chị C không đồng ý với thông báo của công an huyện Lục Ngạn.
Có thể làm đơn khiếu nại theo quy định của pháp luật.
Trao đổi với báo Tiền Phong, luật sư Nguyễn Bá Ngọc, người bảo vệ quyền lợi và lợi ích pháp luật cho chị C cho biết.
Gia đình chị C không đồng ý với thông báo của cơ quan công an điều tra và sẽ khiếu nại.
Trở lại sự việc, vào cuối năm 2017, vợ chồng anh NVX, trú tại Lục Nam, Bắc Giang, nghe tin ông VTH.
Sinh năm 1975, chú tại xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang, có khả năng chữa được bệnh hiếm muộn nên đến khám.
Mỗi lần đến khám, ông Hát đều bảo vợ chồng anh X lần lượt vào căn phòng nhỏ rồi đóng cửa lại.
Tại đây, ông Hát yêu cầu cởi bỏ quần áo rồi nằm lên giường để kiểm tra, đốt ngải.
Trong lúc khám, ông Hát nhiều lần đụng chạm vào nơi nhạy cảm trên cơ thể của vợ anh Ích.
Vì nóng lòng muốn có con nên vợ anh phải nghe theo.
Sau 4 tháng điều trị với ông Hát, vợ anh Ích đã có thai rồi sinh ra con trai.
Sau khi cháu được 2 tuổi, anh Ích lại nhiều lần đưa vợ đến nhờ ông Hát khám chữa để sinh tiếp.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Vợ anh sinh thêm bé trai, tuy nhiên cháu thứ hai có nhiều nét giống ông Hát nên anh Ích nghi ngờ.
Đến cuối tháng 9 năm 2021, Công an huyện Lục Ngạn tiến hành trưng cầu giám định.
Bản kết luận giám định ADN của Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an cho thấy.
Ông Hát chính là cha đẻ của hai đứa con chị Y.
Anh Ích gặng hỏi thì vợ lại kể chuyện ông Hát nhiều lần thông tắc kinh mạch cho mình.
Chị kể, ông Hát cho hay phải để ông ấy thông tắc kinh mạch.
Bằng cách cho quan hệ tình dục về vợ chồng mới có con.
Do nóng lòng có con và đặt niềm tin vào gã lang băm nên chị miễn cưỡng nghe theo.
Theo thông tin mới nhất trên báo Bắc Giang, sau khi vụ việc được đăng tải.
Đã có thêm nhiều bệnh nhân từng đến nhà thầy lang này để chữa bệnh bức xúc lên tiếng.
Theo nguồn thông tin trên, chị Mơ ở xã Ca, huyện Lục Ngạn cho biết.
Hơn một năm trước, vợ chồng tôi cũng đến nhờ ông Hát khám.
Khi khám ông ấy cũng bảo cởi hết quần áo nhưng tôi không chịu.
Ông ấy bắt mạch, bẻ chân bẻ tay rồi nói tôi bị tắc kinh mạch.
Phải dùng nội lực thâm hậu đẩy vào mới thông được.
Khi Tê hỏi đẩy như thế nào, ông ấy bảo kiểu như quan hệ vợ chồng.
Nghe ông Hát nói vậy, chị M băn khoăn bảo để về trao đổi với chồng.
Lần khám đó, ông Hát lấy của vợ chồng chị 2 triệu đồng.
Ngoài ra, còn không ít các cặp vợ chồng ở trong và ngoài huyện Lục Ngạn.
Cũng đã tới ông Hát để chữa hiếm muộn, trong đó có người đã sinh con được vài tuổi.
Tuy nhiên, có thể vì lý do tế nhị, sợ ảnh hưởng đến hạnh phúc gia đình.
Nên những người này chưa tới cơ quan công an tố cáo vị thầy lang này.
Đáng nói, có một người dân còn khẳng định giữa năm 2022.
Ông Hát từng phải nhờ người thân hòa giải và đền cho một phụ nữ ở xã T.
Đến chữa hiếm muộn 50 triệu đồng về hành vi sàm sỡ khi đến chữa bệnh.
Hiện người phụ nữ này đã sinh con được vài tháng tuổi.
Cũng liên quan đến sự việc này, theo ông Bùi Văn Đức.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hồng Giang, việc ông Hát bốc thuốc nam chữa bệnh.
Xã đã kiểm tra một vài lần và phát hiện ông này mới học hết.
Lớp 7. Không có bằng cấp chuyên môn về ngành y.
Không có giấy phép kinh doanh nên đã yêu cầu tháo rỡ biển hiệu.
Trước thông tin phản ánh ông Hát lợi dụng việc chữa bệnh hiếm muộn.
Để cưỡng dâm người khác đến có con, Ủy ban nhân dân xã đã thành lập tổ.